Tiếp tục ngày làm việc thứ hai, kỳ họp thứ 16, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ.
Các đại biểu tập trung thảo luận về các giải pháp khôi phục kinh tế xã hội, nhất là sau đại dịch COVID-19 và vấn đề thiên tai.
Trong sáng nay 8 tháng 12, đã có 19 ý kiến phát biểu về 20 nội dung liên quan đến các vấn đề như tiếp tục kiên định mục tiêu kép vừa phòng chống COVID-19 hiệu quả.
Vừa khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, tăng cường đổi mới sáng tạo khởi nghiệp, thí điểm mô hình chính quyền đô thị từ cuối tháng 6 năm 2021.
Thành phố sẽ tiếp tục đẩy mạnh đầu tư công, tập trung nguồn lực triển khai xây dựng và hoàn thành các công trình trọng điểm.
Xây dựng tuyên truyền quảng bá hình ảnh Đà Nẵng là điểm đến an toàn, xúc tiến nhanh các dự án, đặc biệt là điều kiện đất đai để sớm triển khai các dự án về công nghệ thông tin.
Nhằm thúc đẩy mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong năm 2021 và giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Thống kê năm 2020, kết quả 8 trên 11 chỉ tiêu kinh tế không đạt kế hoạch. Lần đầu tiên kinh tế thành phố Đà Nẵng tăng trưởng âm 9.
Doanh nghiệp giải thể, hơn 1.860 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động, tổng vốn đầu tư phát triển giảm, trong đó khu vực ngoài nhà nước giảm hơn 20%, tình trạng thất nghiệp đối với người lao động gia tăng.